Với đa số đại biểu tham gia tán thành, chiều nay ngày 26 tháng 11, Quốc hội đã biểu quyết thông qua các luật.
Luật lực lượng dự bị động viên, luật chứng khoán sửa đổi và luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật kiểm toán nhà nước.
Luật lực lượng dự bị động viên gồm 5 chương 41 điều, quy định về xây dựng, huy động lực lượng dự bị động viên.
Chế độ, chính sách và trách nhiệm của cơ quan, tổ chức, cá nhân trong xây dựng, huy động lực lượng dự bị động viên.
Về thẩm quyền lập kế hoạch, luật quy định rõ Bộ Quốc phòng chủ trì phối hợp với Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ lập kế hoạch nhà nước về xây dựng và huy động lực lượng dự bị động viên.
Luật cũng quy định độ tuổi quân nhân dự bị sắp xếp vào đơn vị dự bị động viên thực hiện theo quy định của Luật Sĩ quan Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Độ tuổi quân nhân chuyên nghiệp dự bị và hạ sĩ quan, binh sĩ dự bị sắp xếp vào đơn vị dự bị động viên được quy định như sau.
Năm quân nhân chuyên nghiệp dự bị không quá 40 tuổi, hạ sĩ quan, binh sĩ dự bị không quá 35 tuổi được sắp xếp vào đơn vị chiến đấu.
Nam quân nhân chuyên nghiệp dự bị và hạ sĩ quan, binh sĩ dự bị không quá 45 tuổi, nữ quân nhân dự bị không quá 40 tuổi được sắp xếp vào đơn vị bảo đảm chiến đấu.
Luật này có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Trong chiều nay, Quốc hội cũng biểu quyết thông qua luật chứng khoán sửa đổi.
Luật gồm 10 chương, 135 điều, quy định về các hoạt động chứng khoán và thị trường chứng khoán.
Quyền và nghĩa vụ của tổ chức cá nhân trong lĩnh vực chứng khoán, tổ chức thị trường chứng khoán.
Quản lý nhà nước về chứng khoán và thị trường chứng khoán.
Đáng chú ý, luật quy định báo cáo tài chính phải được kiểm toán bởi tổ chức kiểm toán được chấp thuận.
Thực hiện kiểm toán cho đơn vị có lợi ích công chúng thuộc lĩnh vực chứng khoán.
Luật này có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Cũng trong chiều nay, Quốc hội cũng thông qua luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật kiểm toán nhà nước.